Trong xu thế của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, việc ứng dụng công nghệ thông tin trong công việc là động lực quan trọng.
Phát triển kinh tế số là hạ tầng nền tảng của kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Ở tỉnh miền núi như Lào Cai thì công nghệ thông tin đã thực sự mang lại hiệu quả, tăng độ chính xác.
Tiết kiệm thời gian cho các cơ quan nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây tại tỉnh Lào Cai.
Thực hiện việc ứng dụng công nghệ thông tin để cải cách hành chính.
trong năm hai nghìn mười tám tỉnh lào cai đã ban hành đề án số hai mươi về phát triển công nghệ thông tin tỉnh lào cai giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Đến nay đã có trên 70% hồ sơ thủ tục hành chính của các cơ quan nhà nước được cập nhật, xử lý trên phần mềm.
Thông qua đó đã rút ngắn thời gian giải quyết sự việc, minh bạch hóa thông tin, nâng cao sự hài lòng của người dân.
Hiện tại là mình đã áp dụng cái công nghệ thông tin trong cái việc thực hiện chuyên môn như là luân chuyển hồ sơ.
Sau khi mà thực hiện xong hồ sơ ấy, thì mình sẽ luân chuyển.
Hồ sơ lên trên văn phòng tỉnh để ký chứ không phải là cầm hồ sơ giấy lên trên đấy.
Nó cũng sẽ giảm được rất là nhiều cái thời gian để thực hiện cái thủ tục hành chính.
Năm 2017, tỉnh Lào Cai xếp thứ 7 toàn quốc về chỉ số xếp hạng ICT Index.
Trong đó, chỉ số xếp hạng về ứng dụng công nghệ thông tin trong nội bộ cơ quan nhà nước đứng thứ 6.
Tất cả các cơ quan nhà nước các cấp được triển khai phần mềm quản lý văn bản và điều hành.
Tích hợp chữ ký số và phần mềm dịch vụ hành chính công của tỉnh.
Trong 6 tháng đầu năm nay.
Có gần 30.000 hồ sơ được tiếp nhận trên hệ thống điện tử. Giữa các ứng dụng mà từ trước đến nay chúng ta triển khai cho các ngành ấy, là còn có sự phân tán, chưa tập trung, thế rồi cát cứ dữ liệu, thì tới đây chúng tôi sẽ tập trung xây dựng cái trục kết nối liên thông điện tử để làm sao giải quyết được những cái việc đó, cung cấp cái dịch vụ hành chính công cho người dân, doanh nghiệp, và đặc biệt là cái vấn đề ví dụ như là thanh toán không dùng tiền mặt.
Có thể nói, tại Lào Cai, công nghệ thông tin đã thực sự mang lại hiệu quả.
Tăng độ chính xác, tiết kiệm thời gian cho các cơ quan nhà nước, người dân và doanh nghiệp.